Chiều ngày 31 tháng 7 tại Hà Nội, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tổ chức họp Ban chỉ đạo giải báo chí toàn quốc, báo chí với công tác đấu tranh phòng chống tham nhũng lãng phí.
Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Trần Thanh Mẫn chủ trì cuộc họp.
Cùng dự có các đồng chí Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch Tổng thư ký Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Hầu A Lềnh, Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, Tổng biên tập Báo Nhân dân, Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam Thuận Hữu và đại diện các đơn vị liên quan. Giải báo chí toàn quốc, báo chí với công tác đấu tranh phòng chống tham nhũng lãng phí lần thứ hai năm 2018-2019 do Ban Thường trực Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, Hội Nhà báo Việt Nam, Đài Truyền hình Việt Nam phối hợp tổ chức.